Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị.
Báo cáo viên Trung ương tháng 4 năm 2023, Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Hải Bình, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chủ trì hội nghị. Dự hội nghị có các đồng chí đại diện lãnh đạo.
Các ban bộ ngành trung ương và địa phương, các đồng chí báo cáo viên cấp trung ương. Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực.
Tiếp tại trụ sở Bộ Công an và trực tuyến tới công an.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao đổi thông tin đến các đại biểu chuyên đề công tác xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến công tác công an, trong đó tập trung thông tin 3 dự thảo luật.
Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí Đào Trung Chính, Cục trưởng Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thông tin nội dung chuyên đề, kết quả lấy ý kiến nhân dân về dự thảo luật đất đai sửa đổi và những điểm mới nổi bật của dự thảo luật.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã nghe Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an.
Thông tin về chuyên đề 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và các hoạt động kỷ niệm.
Định hướng công tác tuyên truyền trong thời gian tới, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Lê Hải Bình đề nghị các báo cáo viên thấm nhuần 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Từ đó tuyên truyền, làm theo để những lời Bác dạy đi vào cuộc sống. Đánh giá về các dự án luật được thông tin tại hội nghị.
Đồng chí Lê Hải Bình nhận định các dự án luật được soạn thảo công phu, đáp ứng nhu cầu thực tiễn nhằm phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Nhất là các dự án luật do Bộ Công an soạn thảo, do đó cần tập trung tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, xuyên tạc.